Tại thành phố Cần Thơ, Bộ Giao thông Vận tải cùng Ủy ban Nhân dân các tỉnh Cà Mau, Bạc Liêu, Sóc Trăng, Hậu Giang và thành phố Cần Thơ.
Nghe các đơn vị tư vấn, nhà đầu tư báo cáo về phương án chọn hướng tuyến cao tốc Cần Thơ Cà Mau.
Dự án cao tốc Cần Thơ Cà Mau góp phần hoàn chỉnh mạng lưới giao thông trong khu vực, kết nối các trung tâm kinh tế.
Khu đô thị mới và làm đầu mối giao thông trên địa bàn các tỉnh.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển và Quản lý Dự án Hạ tầng Giao thông Cửu Long tư vấn đưa ra 3 phương án đề xuất đến Bộ Giao thông Vận tải.
Và các địa phương, trong đó phương án có tổng mức đầu tư cao nhất là 61.000 tỷ đồng.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải lưu ý việc lựa chọn phương án đầu tư phải theo tinh thần chỉ đạo tại thông báo kết luận của Thủ tướng Chính phủ.
Sau khi làm việc với các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long hồi đầu tháng 8 năm 2015.
Đoạn Cần Thơ Bạc Liêu bằng vốn ngân sách nhà nước trong kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2021-2025 phải theo quy định của pháp luật.